Truyện tranh đồi trụy, yêu cầu N phải đọc và kể lại.
Đối tượng yêu cầu N gọi video hình ảnh để nói chuyện.
Lo ngại, cháu N thực hiện và bị đối tượng quay lại màn hình cuộc trò chuyện này.
Và ghép nó thành một đoạn chat sex.
Đến nay, vụ việc đã và đang được Công an quận Cẩm Lệ và Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng xác minh điều tra.
Hiện đối tượng đã xóa tài khoản mạng xã hội ở Facebook và Telegram.
Mặc dù cháu N không còn bị khủng bố và đe dọa nữa.
Thế nhưng cháu và phụ huynh đều rất lo lắng.
Mong cơ quan chức năng sớm xác minh, làm rõ đối tượng xấu để xử lý nghiêm minh.
Theo nhà sáng lập kiêm giám đốc điều hành Pavel Durov.
Ứng dụng nhắn tin Telegram là một trong những nền tảng truyền thông xã hội phổ biến nhất.
Có thể sẽ vượt 1 tỷ người dùng hoạt động hàng tháng trong vòng một năm tới.
Vì nó đang lan rộng như cháy rừng.
Telegram hiện có 900 triệu người dùng hoạt động hàng tháng.
tăng từ năm trăm linh triệu vào đầu năm hai nghìn hai mươi một
Từng là ngôi nhà chung của cộng đồng tiền.
Điện tử Telegram này đã bùng nổ nhờ các tính năng nhắn tin bảo mật mã hóa đầu cuối.
Không chỉ cộng đồng tiền điện tử.
Telegram dần trở thành một công cụ giao tiếp quan trọng.
Cho các chính phủ và quan chức cũng như người dùng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đã cảnh báo Telegram không được kiểm duyệt.
Thế nên vẫn là điểm nóng cho hoạt động tội phạm, lừa đảo.
Cũng như nội dung cực đoan, khiêu dâm, khủng bố và thông tin sai lệch.
Như vậy, mặc dù pháp luật đã quy định các nền tảng xuyên biên giới như Telegram.
Phải đặt văn phòng đại diện tại Việt Nam và tuân thủ quy định của pháp luật.
Nhưng đến nay vẫn chưa nhiều nền tảng thực hiện việc này.
Theo Điều 26 của Luật An ninh mạng năm 2018.
Doanh nghiệp trong và ngoài nước cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông.
Mạng Internet và các dịch vụ gia tăng trên không gian mạng tại Việt Nam.
Phải xác thực thông tin khi người dùng đăng ký tài khoản số.
Bảo mật thông tin, tài khoản của người dùng.
Doanh nghiệp trong nước và ngoài nước cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông.
Mạng internet, các dịch vụ gia tăng trên không gian mạng tại Việt Nam.
Có hoạt động thu thập, khai thác, phân tích, xử lý dữ liệu về thông tin cá nhân.
Dữ liệu về mối quan hệ của người sử dụng dịch vụ.
Dữ liệu do người sử dụng dịch vụ tại Việt Nam tạo ra.
Phải lưu trữ dữ liệu này tại Việt Nam trong thời gian theo quy định.
Đồng thời, các doanh nghiệp nước ngoài phải đặt chi nhánh.
Hoặc văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Tuy pháp luật đã quy định cụ thể, thế nhưng đến nay.
Đa phần các doanh nghiệp xuyên biên giới cung cấp dịch vụ trên mạng viễn thông.
Mạng Internet và các dịch vụ gia tăng trên không gian mạng như Facebook, Google, Telegram, Netflix.
Vẫn chưa đặt văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Theo các chuyên gia, việc quản lý và hạn chế các tệ nạn của các dịch vụ xuyên biên giới.
Mà cụ thể ở đây là Telegram, hiện đang gặp rất nhiều khó khăn.
Theo ông Vũ Ngọc Sơn, giám đốc kỹ thuật của Công ty Công nghệ An ninh mạng Việt Nam NCS.
Về mặt kỹ thuật, việc ngăn chặn các tệ nạn trên các dịch vụ xuyên biên giới như Telegram.
Hoàn toàn có thể thực hiện được.
Chẳng hạn như có thể sử dụng các bộ lọc nội dung.
Điển hình là bộ lọc dựa trên từ khóa hoặc dựa trên hình ảnh bằng AI.
Tuy nhiên, để thực hiện được việc này, cần phải có sự phối hợp từ nhà sản xuất và quản lý ứng dụng.
Qua đó, mặc dù luật an ninh mạng tại Việt Nam đã quy định rõ về các hoạt động của doanh nghiệp xuyên biên giới.
Trong đó có việc đặt văn phòng đại diện, lưu trữ dữ liệu người dùng Việt Nam.
Và mới đây có thêm Nghị định 13 bổ sung quy định về dữ liệu cá nhân.
Thế nhưng các nền tảng xuyên biên giới vẫn có thể cung cấp được dịch vụ tại Việt Nam.
Mà không cần có đại diện pháp luật ở trong nước.
Đây chính là một khó khăn cho các cơ quan quản lý trong việc kiểm tra xử phạt.